Còn bây giờ sẽ là một số thông tin thời tiết đáng chú ý mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị.
vâng chị minh hương thời tiết ngày hôm nay thì có những cái điểm gì cần lưu ý không ạ
Vâng, chị Trang và quý vị thân mến, mưa lớn trong vài ngày gần đây đã gây ra ngập úng sạt lở.
Tại một số tỉnh vùng núi phía Bắc và Thanh Hóa, giao thông đi lại gặp nhiều khó khăn.
Và tính tới thời điểm này, như tại Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình hay Thanh Hóa.
Thì đều có lượng mưa vượt quá mức là 100 mm.
Dự báo trong ngày hôm nay vẫn tiếp tục mưa trên diện rộng.
Khi tham gia giao thông thì quý vị cần hết sức lưu ý trong việc mặc áo mưa và lái xe.
Ngoài ra thì quý vị cũng cần phải cảnh giác với nguy cơ sạt lở đất khi mà mưa lớn trút xuống liên tục.
Nhất là vào thời điểm ban đêm, nguy cơ xảy ra sạt lở đất đá là rất cao.
Vâng, nhưng trái lại với Bắc Bộ thì tại Nam Bộ lại tiếp tục diễn ra nắng nóng trên diện rộng.
Nhiệt độ phổ biến từ 35 cho tới 37 độ C.
Quý vị cần phải bổ sung thêm nhiều nước và trái cây để đảm bảo sức khỏe trong những ngày nắng nóng này.
Vâng ạ, đó là một vài lưu ý về thời tiết.
Và ngay sau đây sẽ là các tin tức đáng chú ý vừa được chúng tôi cập nhật vào lúc 6 giờ sáng.